Kỷ niệm 180 năm hình thành và phát triển tỉnh Tây Ninh năm 1836 năm 2016, tối ngày 7 tháng 9 tại Tây Ninh.
Liên đoàn Taekwondo Việt Nam và Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Tây Ninh đã phối hợp tổ chức.
Giải vô địch taekwondo các câu lạc bộ mạnh toàn quốc.
Tham dự giải lần này có 40 đoàn với hơn 500 vận động viên đến từ các địa phương thi đấu ở các nội dung như đơn nam.
Đơn nữ, đồng đội nam, đồng đội nữ ở các hạng cân khác nhau để tranh tài 49 bộ huy chương.
Đây là một trong năm hoạt động thể thao lớn như giải bóng đá hạng nhất quốc gia mùa bóng 2019.
Giải vô địch thể dục dưỡng sinh, cúp các câu lạc bộ toàn quốc, giải trẻ Vovinam, Việt võ đạo toàn quốc.
Vòng chung kết giải bóng đá U17 quốc gia và giải vô địch taekwondo các câu lạc bộ mạnh toàn quốc.
Mà Tây Ninh đăng cai tổ chức trong năm 2016.
giải diễn ra từ ngày bảy đến ngày mười hai tháng chín năm hai nghìn mười sáu